Xin chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và sáng sớm mai, Bắc Bộ trời nhiều mây và có sương mù.
Riêng ở phía Đông Bắc Bộ có lúc có mưa nhỏ, mưa phùn rải rác.
Nhưng sang đến ban ngày nắng lên khiến nhiệt độ sẽ tăng lên cao.
Trưa chiều phổ biến 28 ba mươi một độ.
Riêng tại khu Tây Bắc có nơi là 34 đến 35 độ.
Thưa quý vị, theo quy luật khí hậu, hiện tượng nồm ẩm ở Bắc Bộ.
Đặc biệt là tại thủ đô Hà Nội sẽ diễn ra trong tháng 2.
Và kéo dài đến tháng 4 năm nay với khoảng 4 đến 5 đợt khác nhau.
Có đợt kéo dài vài ngày hay cả tuần.
Trong những ngày nồm ẩm, độ ẩm không khí tăng cao trên mức 85%.
Là môi trường thuận lợi cho các tác nhân gây bệnh về đường hô hấp.
Cũng như là dị ứng, nhất là đối với trẻ nhỏ và người cao tuổi.
Để phòng tránh hiện tượng nồm ẩm ở trong nhà các gia đình.
Nên hạn chế mở cửa sổ, bật điều hòa ở chế độ hong khô không khí.
Đặt vôi sống hoặc là than củi ở trong hộp hoặc là chậu.
Rồi để tại khu vực hay bị nồm ẩm ở trong nhà.
Lau nhà bằng giẻ lau khô hoặc sử dụng máy hút ẩm để chống nồm.
Chuyển sang miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Về đêm và sáng cũng duy trì nhiều mây, có sương mù và mưa nhỏ.
Ở phần phía bắc của khu vực, trưa chiều trời nắng, nhiệt độ sẽ tăng cao.
Phổ biến là 29 ba mươi hai độ.
Từ Đà Nẵng trở xuống đến Bình Thuận không mưa, ngày trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất 30 đến 33 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ không mưa, ban ngày có nắng nhiều và nhiệt độ tăng cao.
Cao nhất tại Tây Nguyên sẽ là từ 31 đến 34 độ.
Cục bộ có nơi trên 35 độ, còn Nam Bộ phổ biến là từ 32 đến 35 độ.
Riêng tại miền Đông sẽ có nắng nóng đến nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ ở mức 35 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Trên biển khu vực Bắc Biển Đông, trong đó có quần đảo Hoàng Sa không mưa.
Gió đông nam cấp 3, cấp 4, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc cấp
Cấp 5, nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 32 độ.
Khu vực Hà Nội đêm và sáng có mưa nhỏ và sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây, trời nắng, đêm và sáng sớm trời lạnh.
Nhiệt độ từ 20 đến 31 độ.